Cảm giác se lạnh này sẽ kết thúc nhanh bởi trong ngày hôm nay.
Hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây sẽ có quá trình mở rộng về phía nước ta.
Mang nắng tới sớm và nền nhiệt trong ngày ở Bắc Bộ sẽ tiếp tục gia tăng.
Dự báo nhiệt độ cao nhất ở khu vực Đông Bắc Bộ sẽ tăng lên mức 28 hai 29 độ.
Còn ở các tỉnh phía Tây nhiệt độ cao hơn, trong khoảng từ 30 đến 31 độ.
Thêm vào đó, độ ẩm trong không khí lúc này giảm thấp chỉ khoảng dưới 60.
Nên nếu phải lưu thông trên đường trong một khoảng thời gian dài.
Sẽ không tránh khỏi cảm giác oi nóng khó chịu.
Đến tối nay, nhiệt độ khu vực giảm nhanh xuống dưới 24 độ, trời không có mưa.
Thời tiết nhanh chóng chuyển mát mẻ và khá dễ chịu.
Khí lạnh yếu đi, vùng áp thấp phía Tây mở ra cũng là tác nhân khiến cho Trung Bộ.
Trong ngày hôm nay có nắng nhiều hơn.
Lúc này chỉ có ba tỉnh phía Bắc của miền Trung là Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh là vẫn còn có mây.
Tuy nhiên thì càng về trưa chiều, cường độ nắng càng mạnh hơn.
Dự báo nhiệt độ trong ngày hôm nay của toàn miền Trung.
Sẽ tiếp tục gia tăng.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ sẽ phổ biến ở mức từ 26 đến 29 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ nhỉnh hơn.
Ở mức từ 30 đến 32 độ.
Thời tiết tạnh giáo, nhiệt độ vừa phải, thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày hôm nay vẫn mang đặc trưng của mùa khô.
Vì thế ở đây vẫn duy trì kiểu thời tiết không mưa và có nắng cả ngày.
Tại Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay hầu hết đều phổ biến.
Trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ nhiệt độ cao hơn, đạt mức từ 33 đến 34 độ.
Riêng một số nơi ở miền Đông như Tây Ninh hay là cả Biên Hòa.
Nhiệt độ cao hơn khoảng từ 35 đến 36 độ, chạm ngưỡng nắng nóng.
Trên biển trong ngày hôm nay, khu vực Biển Đông, trong đó có hai huyện đảo là huyện đảo Hoàng Sa.
Và huyện đảo Trường Sa đều có gió đông bắc đến đông, cường độ ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Sóng biển giao động từ 1 đến 2 mét, biển không động.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.